Sau 2 ngày làm việc, hôm nay ngày 16 tháng 10, Hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 18 khóa 10 đã bế mạc, hoàn thành chương trình làm việc đề ra.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung xem xét, đánh giá và thảo luận cho ý kiến về các nội dung chương trình làm việc đã đề ra.
Về nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong 3 tháng cuối năm 2018, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đề nghị các đơn vị phải tập trung xây dựng nhiệm vụ cụ thể trong đợt thi đua 3 tháng cuối năm.
Về cải cách hành chính, tập trung giải ngân đầu tư công. Về dự án xây dựng nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch 1.500 tỷ tại Thủ Thiêm.
Theo Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân, phải có tầm nhìn phục vụ nhân dân và tương lai, góp phần nâng cao trình độ nhận thức và dân trí cho người dân, phục vụ đa năng cho các hoạt động chính trị, văn hóa thành phố.
Việc lựa chọn Thủ Thiêm là sự lựa chọn phù hợp với không gian chung cho sự phát triển tổng hòa quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm và thành phố Hồ Chí.